chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Quý vị có thể tranh thủ phơi quần áo, dọn dẹp nhà cửa vào buổi sáng nay khi mà trời vẫn còn nắng ấm trước khi đợt lạnh kéo đến.
Và bên cạnh đó thì bà con ở vùng núi cao cũng cần phải lưu ý khi trời rét là không nên đốt củi than để sưởi ấm trong phòng kín.
Như vậy là rất dễ bị bỏng và bị ngộ độc khí carbon oxy.
Vâng, đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết đã mở đầu trong chương trình sáng nay.
Còn bây giờ thì mời quý vị cùng chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 6 giờ sáng.
Thưa quý vị.
Vào tối ngày hôm qua ngày 6 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết.
Từ 18 h ngày 5 tháng 11 đến 18 h ngày 6 tháng 11, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 93 ca bệnh.
Trong đó 54 ca trong cộng đồng, 39 ca trong khu cách ly và phong tỏa.
Các ca dương tính được phân bố tại 20 trên 30 quận huyện trên địa bàn thành phố.
Điểm đáng chú ý trong ngày 6 tháng 11, Hà Nội ghi nhận ổ dịch mới là Yên Xá, Tân Triều.
Với tổng cộng 14 ca nhiễm mới đều từ cộng đồng.
Theo công bố của thành phố Hà Nội, tất cả 30 quận huyện thuộc thành phố đều ở cấp độ 2 về dịch COVID-19.
Với cấp độ xã, phường, thị trấn có 264 địa phương ở cấp độ 2, 3, địa phương cấp độ 3, còn lại ở cấp độ 1.
Ba xã phường ở mức độ dịch 3, nguy cơ cao, màu vàng, gồm thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai.
Phường Cống Vị, quận Ba Đình và xã Tiến Thắng, Mê Linh.
Liên tiếp ghi nhận số ca F0 tăng mạnh, vào chiều ngày hôm qua, thành phố Hà Nội đã điều chỉnh phương án cho học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Học sinh chỉ có một số khối lớp tại huyện Ba Vì sẽ trở lại trường học trực tiếp từ ngày 8 tháng 11.
Tại 29 quận huyện thị xã còn lại sẽ tiếp tục tổ chức dạy học trực tuyến đối với các cấp học, bậc học tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Và học sinh mầm non sẽ tiếp tục nghỉ học tại nhà.
Ghi nhận số ca mắc trong cộng đồng tăng cao, hai tỉnh Bình Thuận và Sóc Trăng đã cho tái lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trong khi đó thì các tỉnh Bình Phước, An Giang và Bạc Liêu nâng cấp độ phòng dịch.
Cụ thể, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận quyết định từ 0 giờ ngày 8 tháng 11, thành phố áp dụng các biện pháp hành chính hoạt động theo cấp độ 4 vùng đỏ.
Từ giờ ngày 7 tháng mười một tái thành lập chốt kiểm soát dịch đặt ở các cửa ngõ thành phố.
Huyện Hàm Thuận Bắc cũng nâng cấp độ dịch covid mười chín lên cấp 4.
Cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Yêu cầu người dân hạn chế ra đường.
Tỉnh cũng tái lập 3 chốt kiểm soát ở cửa ngõ giáp Bạc Liêu và quốc lộ 1, đường Quản Lộ Phụng Hiệp và Nam Sông Hậu.
Từ giờ ngày 6 tháng 11, thành phố Đồng Xoài, thị xã Phước Long và huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Dừng phục vụ ăn uống tại chỗ, chỉ được phép mang về.
Và tỉnh Hậu Giang cũng quyết định từ 0 giờ ngày 6 tháng 11, người dân không được ra khỏi nhà kể từ 21 giờ cho đến 4 giờ sáng ngày hôm sau.
Tạm dừng các dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Chỉ được bán mang về. Các tỉnh Bình Phước, Khánh Hòa, An Giang, Hậu Giang, Bạc Liêu yêu cầu quản lý chặt về người và đến từ các địa phương khác.
Trong đó, tỉnh Bình Phước yêu cầu người đến về địa phương từ vùng dịch cấp độ 2, 3 thuộc thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Phải xuất trình giấy chứng nhận âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực và theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày.
Quý vị thân mến, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp thì Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Trật tự xã hội Bộ Công an đã triển khai phần mềm quản lý công dân vùng dịch phạm vi toàn quốc trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và đây là phần mềm tương tự như khai báo qua các ứng dụng của Bộ Y tế, thế nhưng sẽ bổ sung thêm thông tin về thường trú, lưu trú và tạm trú.
Sau khi đăng nhập đầy đủ thông tin thì hệ thống sẽ cung cấp cho công dân một mã QR code.
Giúp các cơ quan chức năng nhanh chóng khoanh vùng, truy vết di chuyển của công dân khi phát hiện ca nhiễm một cách dễ dàng và nhanh chóng, chính xác nhất.
Qua đó sẽ giúp tiết kiệm chi phí trong công tác phòng chống dịch.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận việc thực hiện quét mã kiểm soát trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ghi nhận tại một số siêu thị lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội, đa phần đã chấp hành nghiêm ngặt trong công tác kiểm soát dịch bệnh đối với nhân viên và khách hàng khi hoạt động kinh doanh.
Với nhiều hình thức khai báo như khai báo bằng giấy, khai báo qua mã QR đã niêm yết tại cửa ra vào.
Đặc biệt, các đơn vị này đã cập nhật đầy đủ các ứng dụng do ngành y tế, công an cung cấp.
Lãnh đạo doanh nghiệp đã khai báo, đăng ký các điểm checkpoint, tạo mã của doanh nghiệp để tiện cho khách hàng đến khai báo.
Đối với lại khách hàng vào ấy, thì thứ nhất là chúng tôi đã in cái mã quét QR khai báo địa điểm đến của Bộ Công an để khách hàng thực hiện theo đúng quy định.
Đối với những khách hàng mà chưa cài đặt ứng dụng thì chúng tôi sẽ yêu cầu là khai thông tin ra giấy.
Để đảm bảo cái thông tin đầy đủ nếu mà khi có dịch xảy ra.
Theo tôi thì cái mã code này nó thể hiện được, nó sẽ giúp khách hàng khai báo thông tin nhanh, gọn và thông tin chính xác.
Việc triển khai công tác kiểm soát người ra vào tại các trung tâm thương mại và mua sắm lớn trên địa bàn Hà Nội.
Đã được thực hiện tương đối chuẩn chỉ và đúng nguyên tắc.
cùng chung tay bảo vệ một môi trường trong sạch để lùi dịch bệnh

và sử dụng đầy đủ các biện pháp chống dịch

tôi thấy việc cài đặt phần mềm này rất tiện lợi và dễ

tuy nhiên bên cạnh đó còn không ít hàng quán trên địa bàn thành phố bỏ mặc việc làm này

tránh cho chủ cửa hàng bị cơ quan chức năng xử phạt

chứ không có cái kiểu là không tức là chưa có cái tình trạng là không quét thì tôi không quán hàng cho

tôi cũng đã đến rất nhiều các siêu thị tại địa bàn hà nội
và bên cạnh những người đã thực hiện tốt đã thực hiện tốt những cái
Giao thông qua khu vực gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết dịch Covid-19 đang có sự gia tăng.
Về số ca dương tính trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Đến cuối ngày hôm qua, cơ quan y tế địa phương đang khẩn trương lập danh sách.
Lấy mẫu xét nghiệm 9 ổ dịch mới phát hiện.
Chiều ngày 6 tháng 11, ngành chức năng tp Hcm cho biết trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Ghi nhận số ca dương tính với SARS-CoV-2 đang có chiều hướng gia tăng trong những ngày qua.
Các đơn vị liên quan đã đến thực hiện công tác giám sát thực địa.
Tại xã Xuân Thới Thượng và xã Bà Điểm.
Đây là hai địa bàn có nhiều điểm tiếp giáp với các quận huyện và tỉnh khác.
Có nhiều khu công nghiệp và nhà trọ dân cư đông.
Trong ngày, lực lượng phòng chống dịch đã lập danh sách.
Và triển khai lấy mẫu xét nghiệm chín ổ dịch mới phát hiện.
Tại xã Xuân Thế Thượng và xã Bà Điểm.
Hiện công tác thống kê số lượng F theo hộ gia đình, tổ ấp đang được thực hiện.
Để xác định điểm nóng trong địa bàn cũng như kiểm soát diễn tiến dịch trong khu vực.
Trung tâm Y tế dự phòng đang đề nghị địa phương áp dụng quy trình mới.
Trong điều tra và xử lý ổ dịch tại cộng đồng.
Khi ghi nhận một trường hợp dương tính, địa phương phải đánh giá ngay tình hình thực tế.
Để khoanh vùng điều tra xử lý ổ dịch.
Với các F0 cách ly tại nhà sẽ được cấp túi thuốc và túi an sinh.
Trong bản cách ly tại hộ gia đình.
Bên cạnh đó, địa phương đang tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Để đánh giá mức độ dịch, khoanh vùng khu vực liên quan trong phạm vi hẹp nhất.
Tiếp tục cập nhật theo dõi giám sát những điểm nóng.
Và diễn tiến ổ dịch cộng đồng để có biện pháp xử lý phù hợp.
Bảo hiểm xã hội Tp Hcm cho biết sau hơn một tháng thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động.
Bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp theo nghị quyết 116 của chính phủ.
Đến ngày 5 tháng 11 đã có gần 1,8 triệu người lao động được hưởng chính sách này.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, Bảo hiểm xã hội Tp hcm đã giải quyết chi hỗ trợ.
Cho hơn 56.800 đơn vị và gần 1,8 triệu lao động.
Trong đó có hơn 1,67 triệu lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Và 122.080 lao động bảo lưu quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tổng số tiền chi hỗ trợ là 4.328,3 tỷ đồng.
Trong đó, chia cho người lao động đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 4.079,1 tỷ đồng.
Chi cho người lao động đang bảo lưu quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 249,2 tỷ đồng.
Cùng với giải quyết chi cho người lao động, Bảo hiểm xã hội Tp hcm cũng đã thực hiện giảm đóng.
Quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid 19 từ 1% xuống.
Tính đến ngày 5 tháng 11, cơ quan này đã giải quyết cho hơn 83.500 đơn vị và hơn 1,79 triệu lao động.
Với số tiền sắp xỉ 1.900 tỷ đồng.
Thưa quý vị, ngoài việc đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch Covid-19.
Đối với hoạt động kinh doanh ăn uống, các cơ sở phải đóng cửa trước 21 giờ.
Phục vụ tối đa 50% công suất, không để khách sử dụng đồ uống có cồn.
Sau 2 tuần mở cửa thì nhiều hàng quán đang rơi vào trạng thái ế ẩm.
Đường Phạm Văn Đồng chạy qua quận Phú Nhuận, quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp và thành phố Thủ Đức.
đây được biết đến là khu vực
Khu vực tập trung hàng quán ăn uống xuyên đêm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng sau ngày mở cửa nới lỏng giãn cách xã hội thì quán xá vẫn không mặn mà hoạt động.
Nguyên nhân là do chưa được phục vụ rượu bia tại chỗ. Quán cũng đang gặp rất là nhiều khó khăn, nên nói chung là hiện đang cho hoạt động dần dần lại. Thì hiện cái việc bên quán thì mình kinh doanh về ngành ăn uống thì có bán rượu bia, nhưng mà hiện tại thì chỉ được chỉ điểm.
Quận Thủ Đức với quận 7 bán thôi. Còn ở mình làm ở Gò Vấp thì hiện tại chưa được bán thì cái lượng khách mình cũng giảm rất là nhiều.
Thì cũng mong là làm sao để tới đây thì sẽ có một cái chính sách mới để quán hoạt động bán bia rượu lại cho những người ta dùng.
Vì mình là mô hình quán nhậu mà không uống bia thì hầu như khách cũng không vô nhiều.
Cách đó không xa, quán ăn của gia đình chị Đinh Thị Nhã cũng chỉ có vài bàn khách đến ăn tối, không sử dụng rượu bia.
Thế như khách người ta đi ăn thì người ta ghé, còn người ta đi nhậu thì mình nói mình không nhận khách nhậu thôi.
Ta cũng ok hết.
Nói chung là dân người ta.
Cũng biết á, cho nên là cũng không có cái gì phải khó khăn vấn đề đó.
Nhưng mà có cái là bây giờ nhận khách mà chỉ được 50% thì nó bị hạn chế.
Đủ chi phí thôi chứ cũng không có.
Ai cũng vậy thôi.
Ra kinh doanh thì phải mình mở quán nhậu thì cho bán bia thì khách nó mới đông được.
Đó thì giãn cách thì đó.
Chị cũng dẹp bớt bàn để cho khách nó ngồi giãn ra rồi.
Với lại quán của mình cái chu vi của nó cũng nhỏ.
Để đảm bảo việc tuân thủ các tiêu chí trong phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân các phường đã thành lập đoàn liên ngành để đi kiểm tra nhắc nhở.
Xử lý những hộ kinh doanh vi phạm.
Trên tinh thần tạo điều kiện để người dân phục hồi phát triển kinh tế.
Nhưng không để lây lan dịch bệnh.
Cũng cam kết rằng là sau 9 giờ là mình không nhận khách nữa.
Để mình đảm bảo công tác phòng chống dịch ở địa phương.
Với lại là chị nhớ cho khách là thực hiện cái vấn đề về khẩu trang.
Bằng cách khai báo y tế, khử khuẩn cho bên quán mình.
Với lại là bên mình phải có cái số lượng dẫn khách phục vụ 50%.
Thôi, giãn cách bàn ra cũng đảm bảo cho bên quán mình nó công tác phòng chống dịch được tốt.
Còn bên quán mình là chích ngừa với lại vaccine đầy đủ hết rồi đúng không chị?
Cho khách ngồi giãn ra, với lại cũng nhắc nhở khách đeo khẩu trang.

Mình cũng giữ an toàn, khách thì ra mới mở ra thì nó cũng không có đông. Do đó là.
Mình cũng không có lo lắm mấy cái chuyện đó, mình cũng đã thực hiện đủ 5K rồi.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thí điểm cho hàng quán.

Và thành phố Thủ Đức được phục vụ rượu bia tại chỗ.
đến hết ngày mười năm tháng mười một
Các quận huyện còn lại sẽ được quyết định trong những ngày tới.
Uống rượu bia là thói quen của người dân khi vào quán.
Thực tế có cấm không tụ tập, không cho phục vụ rượu bia tại chỗ.
Nhưng nhiều cơ sở vẫn lách luật hoạt động.
Tuy nhiên, dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương.
Đang có chiều hướng phức tạp.
Người dân không nên chủ quan để đảm bảo sức khỏe.
Cho bản thân, gia đình và cộng đồng. Chỉ còn lại 2 tháng cuối năm để đơn vị chức năng và chủ phương tiện kinh doanh chạy nước rút việc thực hiện chuyển đổi từ biển số trắng sang biển số vàng trước khi bắt đầu xử phạt vào đầu năm 2022. Những
Phương tiện cơ giới đường bộ kinh doanh vận tải.
Phải đổi sang biển số màu vàng trước cuối năm nay.
Qua hơn 15 tháng triển khai thực hiện việc chuyển đổi.
Đến nay, Đồng Nai đã có hơn 30 xe ô tô đăng ký kinh doanh vận tải.
Được chuyển đổi sang biển số vàng, đạt tỷ lệ trên 60.
Hiện hầu hết các doanh nghiệp, hợp tác xã kinh doanh vận tải.
Đã thực hiện xong việc chuyển đổi này.

Với những người mà không đổi biển số vàng.
Theo khoản D điểm 7.
Điều 30 của Nghị định 100 của Chính phủ.
Chính vì nhờ cái chế tài đó mà những người dân.
Người ta đến đổi biển số vàng.
Một ngày có thể lên đến 200 đến 300 trường hợp.
Người dân có thể đăng ký qua online.
Qua gửi mail lên, gửi mail để đổi biển số vàng.
Để nhận được những ngày hẹn lịch.
Để nên giải quyết một cách nhanh chóng nhất.
Hiện toàn tỉnh Đồng Nai còn khoảng
Phương tiện kinh doanh chưa thực hiện.
Chuyển đổi biển số theo quy định.
Và tồn động khoảng 6 biển số vàng.
Đã được làm xong nhưng người dân chưa tới lấy.
Do đó, phòng cảnh sát giao thông công an Đồng Nai.
Sẽ tăng cường nhân lực làm việc kể cả.
Ngày thứ bảy và chủ nhật, ứng dụng công nghệ thông tin.
Để người dân khai báo thông tin.
và tiếp nhận tờ khai điện tử.
Hạn chế đi lại và tập trung đông người.
Là các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau nhiều lần bị trì hoãn.
Thì vào sáng ngày 6 tháng 11.
Dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Đã chính thức được bàn giao để đưa vào vận hành khai thác.
Nhằm tăng cường kết nối.
Trung chuyển hành khách giữa hệ thống vận tải công cộng.
Bằng xe buýt với tuyến đường sắt đô thị 2.
A Cát Linh Hà Đông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Vừa điều chỉnh một số tuyến xe buýt.
Cụ thể các tuyến được điều chỉnh bao gồm.
Xe buýt số 22 nhánh tuyến 22A.
Số 38 và tuyến buýt số 49.
Số lượng lượt xe, tần suất chạy, thời gian biểu áp dụng tạm thời trong giai đoạn.
Buýt hoạt động 50% công suất theo chỉ đạo của Sở Giao thông Vận tải.
Trong đó số lượt xe là 70 lượt một ngày.
Tăng 12 lượt so với chỉ tiêu.
Được Sở Giao thông Vận tải chấp thuận trước đó.
Tần suất 25 đến 30 phút mỗi lượt.
Thời gian thực hiện bắt đầu.
Từ khi tuyến đường sắt đô thị 2A đi vào hoạt động.
Và trong thời gian tới.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội.
Kiểm tra, giả soát lại lộ trình.
Cự li vận hành và các chỉ tiêu kỹ thuật tuyến.
Trong quá trình thực hiện.
Đảm bảo tính chính xác của khối lượng được nghiệm thu.
Kịp thời báo cáo những phát sinh thay đổi liên quan.
Đến các chỉ tiêu vận hành tuyến trong quá trình thực hiện.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xảy ra vào khoảng 14 h ngày 4 tháng 11.
Tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
đã khiến cho ba người tử vong.
Công an huyện Xuân Lộc đã tạm giữ hình sự lái xe tải.
Để tiếp tục điều tra về hành vi.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Ô tô tải chở đá do anh Nguyễn Đình Cuông.
Chú tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc điều khiển.
Đã xảy ra va chạm với xe máy do anh Nguyễn Văn Hòa.
Quê tại tỉnh Ninh Thuận điều khiển.
Chở theo anh Thạch Hải, Kim Lâm Trường.
Và Nguyễn Lâm Sang cùng chú tệ xã Xuân Hòa.
Sau va chạm mạnh, cả ba người đã tử vong tại chỗ.
Riêng anh Sang đã bị thương nặng.
Điều tra ban đầu xác định tài xế Cuông.
Điều khiển xe ô tô tải lấn sang phần đường.
Dành cho xe chạy ngược chiều, tông trực diện vào xe máy.
Tài xế Cuông âm tính với chất ma túy và nồng độ cồn.
Riêng xe tải ben đã hết thời hạn đăng kiểm.
Trong khi đó, bốn người đi xe máy đều không đội mũ bảo hiểm.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Các hành vi trực tiếp dẫn đến tai nạn.
Đặc biệt là xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Là nội dung quan trọng được lực lượng cảnh sát giao thông.
Triển khai ngay sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Và tại tỉnh Quảng Nam, khi các cơ sở phục vụ tại chỗ, quán nhậu.
Được mở cửa trở lại, công an các đơn vị địa phương.
Đã đồng loạt ra quân lập lại trật tự an toàn giao thông.
Qua đó đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Sau 21 giờ đêm, người đàn ông này đang lưu thông trên đường.
Thì bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hội An.
Dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra, nồng độ cồn trong máu trên 0,9 mg trên lít.
Mặc dù lực lượng chức năng đã giải thích nhiều lần về lỗi vi phạm.
Song người này vẫn có nhiều lời lẽ thiếu chuẩn mực.
Với lực lượng làm nhiệm vụ.
Phải mất rất nhiều thời gian, trường hợp vi phạm mới được xử lý.
Khi hàng quán mới mở cửa trở lại.
Thói quen ăn uống, tụ tập với bạn bè và chuyện rượu bia là không tránh khỏi.
Tuy nhiên đã uống rượu bia thì không được lái xe.
Chỉ sau vài giờ đồng hồ thiết lập tổ công tác trên đường Hai Bà Trưng.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hội An.
Đã lập biên bản xử lý hàng chục trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Khi điều khiển xe gắn máy và những vụ việc như trên cũng không phải hiếm gặp. Nguyên nhân các vụ tai nạn giao thông tăng là do ý thức tham gia.
những xe gắn máy và những vụ việc như trên cũng không phải hiếm gặp
Thì công an thành phố Hội An đã huy động lực lượng ra quân lập lại trật tự an toàn giao thông.
Cao điểm ra quân xử lý, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Quảng Nam.
Tập trung vào hai chuyên đề: chở hàng quá tải trọng, quá khổ giới hạn.
Tự ý cải tạo phương tiện trên đường bộ và vi phạm nồng độ cồn.
Chỉ trong tháng 10 năm 2021, Quảng Nam đã phát hiện 1.167 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Xử phạt 1.692 trường hợp với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Cảnh sát giao thông đã có kế hoạch tăng cường lực lượng để tham gia xử lý các vi phạm.
Trên cái vấn đề chung là tập trung vào cái chuyên đề là nồng độ cồn và vi phạm xe quá trọng tải.
Cảnh sát giao thông đã huy động toàn bộ lực lượng để tham gia giao thông.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn của tỉnh.
Và cũng có những chuyển biến rất tốt trong cái vấn đề đó.
Người tham gia giao thông cũng nêu cao được cái tinh thần trách nhiệm khi tham gia giao thông.
Phối hợp cùng với lực lượng cảnh sát giao thông để hạn chế.
Cái vấn đề gây tai nạn giao thông.
Với khẩu hiệu an toàn giao thông là hạnh phúc của mọi nhà.
Lực lượng cảnh sát giao thông khuyến cáo người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành.
Các quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông để phòng ngừa và bảo vệ bản thân.
Thưa quý vị và các bạn, tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay xin được gửi tới quý vị và các bạn.
Câu chuyện về một người đàn ông đã ngoài 50 tuổi rồi nhưng mà bất cứ chuyện lớn nhỏ gì.
Trong khu dân cư 15A ở phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đều có công sức đóng góp của ông.
Vâng ạ, từ việc tự mình kêu gọi đặt bình sát khuẩn trước cửa mỗi hộ dân.
Cho đến việc tặng túi vải kêu gọi người dân hạn chế sử dụng bao ni lông.
Hay giải quyết mâu thuẫn gia đình, giữ gìn an ninh trật tự, xây dựng nếp sống mới.
Thì ông đều hăng hái tham gia.
Chính vì vậy mà người dân khu vực vẫn thường gọi ông với cái tên thân mật.
Người vác tù và hàng tổng.
Người đàn ông được nhắc đến ấy chính là ông Nguyễn Thái Thanh.
Trưởng ban công tác mặt trận 15A, phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trong những ngày dịch bệnh Covid-19 bùng phát, ông đã không ngần ngại vất vả.
Nguy hiểm, ngày đêm cung cấp lương thực cho người dân.
Trong vùng dịch. Giờ đây, ông cũng không quên ngày ngày kéo loa vào từng con hẻm nhỏ.
Để tuyên truyền người dân nâng cao ý thức phòng dịch.
Những công việc ấy là ông tự nghĩ ra và tình nguyện làm bằng tất cả tâm huyết.
Bản thân ý thức rằng là không có một cái việc gì mà tốt đẹp hơn là.
Mình đem những cái khả năng, cái chuyên môn và cái tấm lòng nhiệt tình của mình.
Để cùng chung.
Với các anh chị em đang tham gia các công tác ở tại địa phương xây dựng một cái.
Khu dân cư bình yên, an toàn và phát triển một cách tích cực.
Không chỉ có thế, ông còn tự bỏ tiền in những tấm pano tuyên truyền người dân thực hiện 5K.
Tự đứng ra kêu gọi nước sát khuẩn và lùi cụi phân ra từng bình nhỏ treo dọc các tuyến đường.
Mới đầu cũng có những lời ra tiếng vào, nhưng dần dà với sự tận tâm, nhiệt huyết của ông.
Người dân cũng dần hiểu và đồng hành cùng ông.
Qua cái việc làm của anh Thanh, trưởng ban công tác mặt trận thì địa phương cũng rất là ghi nhận.
Người dân cũng rất là tin tưởng trong việc làm của anh và mong muốn rằng trong thời gian tới.
Anh cũng tiếp tục phát huy được những cái việc làm của mình và cố gắng hơn nữa để hoàn thành xuất.
Sắc cái nhiệm vụ được giao cũng như là nâng cao hơn nữa cái ý thức người dân trong các cái nhiệm.
Vụ chính trị của địa phương.
Bất cứ khi có việc cần, ông đều có mặt ngay lập tức. Dường như ông dành toàn bộ thời gian và tâm.
Huyết cho những con ngõ nhỏ này, đến mức hình ảnh của ông cặm cụi với những công việc không tên ấy.
Đã trở nên quá đỗi quen thuộc với người dân nơi đây.
Ba lô bảng hiệu là chú in ra rồi tụi cô đi theo rồi kêu gọi dân cho họ biết phong trào. Thứ hai nữa là chú cũng.
Tâm đến mọi người như là về những hộ nghèo khó khăn là chú cũng tìm tòi hỏi để giúp đỡ những.
Người khó khăn. Tâm huyết và nhiệt tình của đồng chí Thanh trưởng ban thì rất chi là tuyệt vời.
Chung là sẵn sàng mỗi lúc mỗi nơi là bà con có yêu cầu là đồng chí trưởng ban và phối hợp với đồng chí phó.
Ban và cùng các tổ dân phố đoàn thể sẵn sàng là tuyên truyền và hỗ trợ cho những gia đình nào mà gặp khó.
Khăn. Khi bạn tặng cho một người đó một bông hoa hồng thì trước mắt là bàn tay của bạn đã vươn cái.
Mùi thơm của hoa hồng được rồi. Cho nên chính vì ý thức được cái điều đó cho nên là cái việc mà đóng.
Góp một cái công sức nhỏ bé của mình cũng như tham gia những cái chương trình từ thiện thì bản thân.
Của Thanh Nguyễn này đã làm rất là lâu rồi, từ khi chưa tham gia các công tác ở địa phương. Bây giờ.
Được cái hân hạnh hơn, may mắn hơn là được anh chị em trong khu dân cư tín nhiệm để giao phó cho một.
Cái nhiệm vụ đó là trưởng ban công tác mặt trận, ý thức được điều đó nên là phát huy cái khả.
Năng của mình, cái tấm lòng của mình, ngõ hầu đem lại cái niềm vui nho nhỏ cho bà con ở khu dân cư.
Vâng, và những hình ảnh đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm
Ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.